Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, khoảng đêm mai 26 tháng 12, bộ phận không khí lạnh đã báo sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh miền Bắc nước ta.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ đêm mai ở Bắc Bộ có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Hiện ở phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Từ ngày 27 tháng 12, ở các tỉnh miền Bắc trời chuyển rét.
Vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 16 độ C.
Vùng núi từ 11 đến 13 độ C.
Vùng núi cao dưới 10 độ C.
Hà Nội từ ngày 27 tháng 12, trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 16 độ C.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc từ ngày 28 tháng 12 năm 2016 đến ngày 2 tháng 1 năm 2017.
Ở các tỉnh Trung Bộ sẽ xuất hiện một đợt mưa lớn diện rộng từ 100 đến 300 mm, gây một đợt lũ vừa và nhỏ trên các sông.
Thuộc khu vực.